Biến thể Omicron kể từ khi xuất hiện đã lây lan vô cùng nhanh chóng, có mặt tại nhiều nước trên thế giới.
Tại Đông Nam Á, trừ Lào, chín nước ASEAN còn lại đều đã ghi nhận ca mắc biến thể Omicron.
Thái Lan là quốc gia có số ca nhiễm Omicron cao nhất khu vực với 930.
Theo cập nhật mới nhất tính từ sáng ngày 31 tháng 12, đã có 122 quốc gia vùng lãnh thổ tại Nam châu lục.
Ghi nhận ca mắc biến thể Omicron chỉ trong hơn một tháng qua.
Trên toàn cầu, tổng số ca mắc Omicron đến nay là hơn 365.000 ca.
Trong đó, quốc gia ghi nhận số ca nhiễm Omicron cao nhất thế giới là Anh, 229.666 ca, kế đến là Đan Mạch, Đức, Mỹ và Canada.
Tổng số ca Omicron tử vong trên toàn cầu là 61 ca.
Trong đó Anh chiếm nhiều nhất với 54 ca.
Đến nay, tỷ lệ tử vong vì biến thể Omicron thấp hơn nhiều so với tỷ lệ tử vong vì biến thể Delta.
Tại khu vực Đông Nam Á, có 9 trên 10 nước thành viên ASEAN đã ghi nhận ca mắc Omicron.
Gồm có Brunei, Campuchia, Indonesia, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thái Lan và Việt Nam.
Bộ Y tế Công cộng Thái Lan cho biết biến thể Omicron đang lây lan nhanh ở nước này.
Theo báo Pattaya Mail, xứ sở Chùa Vàng đã ghi nhận.
Ca nhiễm biến thể Omicron ở hàng chục tỉnh, trong đó có 577 ca nhập cảnh và 357 ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Ông Supakit Sirilak, Tổng giám đốc Cơ quan Khoa học Y tế Thái Lan DMS đánh giá.
Biến thể Omicron hiện đang lây lan nhanh chóng, nhưng nó không thực sự nghiêm trọng.
Đứng thứ hai tại khu vực là Singapore với 885 ca mắc biến thể Omicron.
Các nước ASEAN còn lại lần lượt có ca Omicron là Indonesia 68 ca, Malaysia 62 ca, Campuchia 47 ca.
Brunei 8 ca, Myanmar 4 ca, Philippines 4 ca và Việt Nam 1 ca nhập cảnh.
Tại Trung Quốc, dù những ngày gần đây nước này liên tục ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 cao kỷ lục.
Tuy nhiên, Trung Quốc vẫn quyết tâm bám trụ với Zero Covid.
Nhưng có ý kiến lại cho rằng Omicron có thể sẽ là phép thử đối với chính sách phòng chống dịch không khoan nhượng của Trung Quốc.
Điều gì sẽ xảy ra nếu Omicron bùng phát tại đây?
Cuối tuần trước, số ca nhiễm COVID-19 mới trong cộng đồng ở Trung Quốc đã ở mức cao nhất.
chưa từng thấy kể từ khi bùng phát đại dịch tại nước này.
Mức tăng đột biến số ca mắc mới ở Tây An, tỉnh Thiểm Tây đã khiến giới chức thực hiện lệnh phong tỏa đối với thành phố hơn 13 triệu dân này.
Mọi người được yêu cầu ở yên trong nhà.
Trên khắp thế giới, các ca nhiễm mới COVID-19 đang không ngừng gia tăng và ở nhiều nơi đã ghi nhận những con số kỷ lục.
Làn sóng dịch mới được cho là do biến thể Omicron gây ra.
Các nhà khoa học nhận định Omicron dễ lây lan hơn nhiều so với phiên bản Delta, vốn đã và đang làm mưa làm gió trên toàn cầu.
Không chỉ Trung Quốc với 164 ca một ngày, vào ngày 26 tháng 12, các ca nhiễm mới được ghi nhận tại Mỹ trung bình trong 7 ngày qua cũng là trên 203.000 trường hợp.
Trong bối cảnh đầy kịch tính này, Trung Quốc dường như có mọi lý do để củng cố niềm tin vào sự thành công của chiến lược y tế Zero Covid-19, tức là quét sạch mọi ca mắc.
Cũng với chiến lược này, đầu năm 2020, Trung Quốc đang ngăn chặn thành công sự lây lan của virus SARS-CoV-2 ở tâm dịch Vũ Hán, tỉnh Hồ Bắc.
Tuy nhiên, có nhiều lý do khiến Bắc Kinh cảm thấy dễ bị tổn thương hơn.
Bất cứ lúc nào kể từ những giây phút đầu của đại dịch ở Vũ Hán năm ngoái, khi thành phố bị chia cắt khỏi phần còn lại của đất nước.
Những bệnh viện giã chiến được xây dựng thần tốc và hàng ngàn người đã nhanh chóng được điều trị.
Việc Trung Quốc có thành công trong chiến dịch đối phó với dịch bệnh hay không phụ thuộc vào cách người ta đánh giá một loạt các sự kiện.
Theo dữ liệu chính thức, kể từ khi đại dịch bùng phát, đã có hơn 100.000 ca nhiễm COVID-19 ở Trung Quốc.
Trong đó có 4.636 ca tử vong, đặc biệt từ tháng 1 năm 2021.
Trung Quốc không chỉ ghi nhận ca tử vong nào do Covid-19.
Tuy nhiên, cứ vài tuần một lần, tại các địa phương trên cả nước lại bùng phát các đợt dịch cục bộ.
Báo cáo cho thấy hầu hết các ca mắc là do biến thể Delta.
Gần đây hơn cũng như trường hợp Thiểm Tây, các ca mắc mới cũng đều có liên quan đến biến thể Delta.
Theo số liệu chính thức được công bố cho đến nay, Trung Quốc mới chỉ ghi nhận hai trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Nhưng nếu một chiến lược đối phó với đại dịch dựa trên các biện pháp kiểm dịch nghiêm ngặt, phong tỏa.
Toàn thành phố hoặc cục bộ từng khu vực cũng không ngăn được sự bùng phát của các biến thể của virus.
Thì Trung Quốc sẽ đối phó với biến thể Omicron như thế nào?
Câu hỏi này tuy thời điểm hiện tại chưa có lời giải, nhưng có thể nhìn vào cách Trung Quốc đang đối phó với đại dịch.
Chưa chắc rằng mọi thứ khả thi khi biến thể Omicron tấn công.
Trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 tăng nhanh cùng với sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron.
Mỹ vừa qua ghi nhận tới hơn 486.000 ca mắc COVID-19 mới.
Ước tính cứ mỗi giây.
Có hơn 3 người Mỹ dương tính với SARS-CoV-2.
Trung tâm Ngăn ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh CDC Mỹ ngày 30 tháng 12 vừa qua cho biết.
Hơn 486 ca mắc mới COVID-19 được ghi nhận trong 24 giờ qua.
Trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 tăng nhanh cùng với sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron.
Ước tính cứ mỗi giây có hơn 3 người Mỹ dương tính với SARS-CoV-2.
Số trường hợp nhập viện cũng ở mức cao nhất kể từ tháng 9 năm 2020.
Với hơn 81 bệnh nhân mắc COVID-19 đang phải điều trị tại bệnh viện.
Trên cả nước.
Một mô hình của CDC dự báo hơn 42.000 người Mỹ có thể tử vong trong 3 tuần tới.
Ông Michael Osterholm, chuyên gia dịch tễ học tại Đại học Minnesota chia sẻ rằng.
Chúng mới chỉ đang ở giai đoạn bắt đầu và có thể trải qua ít nhất 4 đến 8 tuần trước khi tới đỉnh dịch.
Và số ca mắc bắt đầu đi xuống.
Trong khoảng thời gian đó, dịch COVID-19 ở Mỹ sẽ không còn giống như những gì chúng ta đã thấy.
Kể từ đại dịch bùng phát tới nay.
Thị trưởng thành phố Tokyo và Osaka mới đây đã hối thúc người dân tránh tụ tập đông người.
Vào dịp cuối năm trong bối cảnh xuất hiện thêm nhiều ca nhiễm biến thể Omicron.
Trong đó có ổ dịch vừa mới được xác nhận tại nhà dưỡng lão ở Osaka.
Giới chức y tế đã khuyến nghị các du khách nên tiến hành xét nghiệm COVID-19 miễn phí trước khi khởi hành.
Do lo ngại rằng việc người dân thành phố ồ ạt di chuyển sẽ khiến virus lây lan đến khu vực nông thôn.
Giám đốc Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh, cố vấn y tế hàng đầu của chính quyền thành phố Tokyo.
Norio Omagari khẳng định nguy cơ lớn nhất là mọi người tiếp xúc mà không thực hiện các biện pháp phòng dịch phù hợp.
Bên cạnh đó, những thông tin về các trường hợp mắc bệnh nhẹ sau khi nhiễm biến thể Omicron.
Đã khiến người dân có tâm lý chủ quan trước dịch bệnh.
Kỳ nghỉ năm mới là giai đoạn đi lại nhộn nhịp nhất trong năm tại Nhật Bản.
Các sân bay chính của thủ đô Tokyo đều chật cứng người, trong khi các dữ liệu trên đường cao tốc cho thấy.
Dòng xe ùn tắc hướng về phía tây nam thủ đô dài tới 39 km.
Cho đến nay, Nhật Bản đã phát hiện các ca nhiễm biến thể Omicron trong cộng đồng tại 8 tỉnh.
Giáo sư Hiroshi Nishiura của Đại học Kyoto dự báo đến đầu tháng sau.
Số ca nhiễm liên quan đến biến thể Omicron sẽ chiếm tới 90% các ca mắc COVID-19 tại Osaka.
Những quan ngại về nguy cơ biến thể Omicron lây lan nhanh hơn và có thể né được vaccine.
Cũng khiến Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio đẩy nhanh chương trình tiêm mũi tăng cường.
Và duy trì các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt tại biên giới.
Theo số liệu của.
Trung tâm Kiểm soát và Ngăn ngừa Dịch bệnh CDC ước tính biến thể Omicron chiếm khoảng 58.
Trong những biến thể đang lây lan tại Mỹ, tính đến ngày 25 tháng 12.
Cơ quan y tế Mỹ đã rút ngắn thời gian cách ly đối với công dân không xuất hiện triệu chứng.
Khi mắc covid mười chín từ 10 ngày xuống còn 5 ngày.
Các hãng hàng không Delta Airlines và Alaska Air của Mỹ đã hủy hàng trăm chuyến bay.
Trong ngày 28 tháng 12 do thời tiết bất lợi và số ca nhiễm biến thể mới tăng mạnh.
Tổng thống Mỹ Joe Biden cho rằng một số bệnh viện tại nước này.
Có thể bị quá tải, nhưng nhìn chung, cả nước đã chuẩn bị tốt những ứng phó với biến thể mới.
Ông nhấn mạnh, Omicron sẽ không gây ảnh hưởng mạnh như đợt dịch đầu tiên và làn sóng Delta vừa qua.
Trong 24 giờ qua, nhiều quốc gia châu Âu trong đó có Anh, Pháp, Bồ Đào Nha, Hy Lạp.
đã ghi nhận số ca mắc mới tính theo ngày cao kỷ lục.
Hà Lan và Thụy Sĩ cho biết Omicron đã trở thành biến thể chủ đạo tại hai nước này.
Who cho rằng không nên có tâm lý tự mãn ngay cả khi các phát hiện sơ bộ cho thấy.
Omicron có thể gây bệnh nhẹ hơn so với Delta.
Giám đốc phụ trách vấn đề COVID-19 của WHO tại châu Âu, bà Catherine Smallwood.
Dự báo sự phát triển nhanh chóng của Omicron vẫn có thể dẫn tới nhiều ca nhập viện.
Đặc biệt là những nhóm chưa tiêm ngừa covid mười chín và làm gián đoạn hệ thống y tế.
Cũng như các dịch vụ thiết yếu khác.
Để kiểm soát làn sóng lây nhiễm hiện nay, nhiều quốc gia châu Âu đã nối lại.
Các biện pháp hạn chế có thể ảnh hưởng đến kinh tế xã hội.
Phần Lan thông báo sẽ cấm du khách nước ngoài chưa tiêm ngừa COVID-19 nhập cảnh nước này.
Chỉ có người cư trú và lao động thiết yếu và nhà ngoại giao là trường hợp ngoại lệ.